Chương trình sữa học đường tại thành phố Hồ Chí Minh vừa được Hội đồng nhân dân thành phố Hồ Chí Minh quyết định lùi thời gian chính thức thực hiện.
Từ học kỳ 1 năm học 2019-2020, thay vì từ đầu học kỳ 2 năm học 2018-2019 như dự kiến trước đây.
Theo đó, đề án chương trình sữa học đường cải thiện tình trạng dinh dưỡng, góp phần nâng cao tầm vóc trẻ em mẫu giáo và học sinh tiểu học.
Giai đoạn 2018-2020 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức triển khai thực hiện thí điểm tại 10 quận huyện từ học kỳ 1 năm học 2019-2020.
Đề án có tổng kinh phí gần 837 tỷ đồng, trong đó ngân sách nhà nước là 257,9 tỷ đồng, cha mẹ học sinh đóng góp 403,5 tỷ đồng.
Phần còn lại, doanh nghiệp cung cấp sữa góp hơn 175,2 tỷ đồng.
Đơn giá một hộp sữa 180 ml tạm tính là 7.018 đồng.
Sữa tươi tiệt trùng không đường hoặc có đường.